khi những trường hợp có dấu hiệu nghi vấn trên các tuyến đường vắng vẻ cũng được lực lượng công an kiểm tra rất chặt chẽ

trên bàn quận có một trăm linh bốn cái chốt để thực hiện giãn cách xã hội
Đột xuất bất ngờ. Trên địa bàn quận có 104 cái chốt để thực hiện giãn cách xã hội. Do vậy lực lượng công an quận cũng đã chỉ đạo công an phường chúng tôi làm 24/24.
Và tăng cường 65 đồng chí tham gia ở các chốt ở trên địa bàn của quận.
Chính vì vậy là cái lực lượng tăng cường vào các chốt là nó khá đông.
Nó dẫn đến cái việc tuần tra thì nó sẽ thiếu lực lượng hơn so với về trước.
Nhưng mà công an quận cũng đã thành lập 47 tổ tuần tra.
Liên quan khép kín địa bàn như vậy thì nó cũng sẽ phần nào khắc phục cái việc đó.
Tổ tuần tra kiểm soát này thì đã chia khu vực, chia địa bàn.
Và chọn những địa bàn mà dễ phát sinh ra tội phạm.
Để làm sao là khi đi qua thì đối tượng nhìn thấy các lực lượng này.
Thì cũng phần nào cũng đã dè chừng cái ý thức phạm tội của các đối tượng.
Cái thứ hai nữa là khi có phạm tội xảy ra thì lực lượng công an cũng đã có phương án.
Để mà khép kín địa bàn và bắt giữ được đối tượng ngay.
Vụ việc cướp xe của nữ công nhân vệ sinh môi trường mới xảy ra gần đây tại Nam Tử Liêm cho thấy.
Mức độ nguy hiểm của loại tội phạm này trong thời gian giãn cách xã hội.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân chỉ ra đường khi thực sự cần thiết.
Tránh các tuyến đường vắng người qua lại, hạn chế di chuyển một mình.
Và nhanh chóng khai báo với lực lượng công an khi có tình huống xấu xảy ra.
Đảm bảo an toàn cho tính mạng và tài sản của bản thân trong thời gian này.
Một thông tin về giáo dục, ngày hôm nay các thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021 đợt 2 đã hoàn thành ngày thi đầu tiên với hai môn là toán và ngữ văn.
Tổng hợp nhanh từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng số thí sinh đến dự thi môn ngữ văn.
Là 11.283 trên 11.446 thí sinh đăng ký dự thi.
Đạt 98,58%. Còn môn toán là 11.034 trên 11.483 thí sinh đăng ký dự thi.
Đạt 98,44%. Các buổi thi ngữ văn và toán diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Ghi nhận ban đầu từ thí sinh, giáo viên và dư luận xã hội, đề thi của các bài thi ngữ văn, toán.
Bám sát chuẩn đầu ra của chương trình và nội dung dạy học đã tinh giản, có độ phân hóa phù hợp.
Và đảm bảo tương đương với đề thi đợt 1 của kỳ thi. Các hội đồng thi đã thực hiện.
Tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 và kịp thời xử lý các tình huống phát sinh.
Đảm bảo tổ chức thi an toàn và nghiêm túc. Ngày mai, ngày 7 tháng 8, vào buổi sáng.
Các thí sinh sẽ làm bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội, buổi chiều thi môn ngoại ngữ.